Tìm kiếm cứu nạn tỉnh Nghệ An cho biết, do ảnh hưởng của mưa lũ trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã có 3 người mất tích, một người chết và một người bị thương.
Trong đó người chết là bà Nguyễn Thị Tình, sinh năm 1969, trú tại xóm 2, xã Nghi Mỹ, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An, trong lúc đi làm ruộng thì bị sét đánh chết.
Mưa lũ cũng làm cho tỉnh Nghệ An thiệt hại nặng nề về sản xuất nông nghiệp, hạ tầng.
Thống kê của Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đến tối ngày hôm qua 14 tháng 9 có 4.835 ha lúa, 2.683 ha ngô và các loại hoa màu, 401 ha cây công nghiệp bị ngập hư hỏng, 4.670 con gia cầm bị chết, 1.080 ha ao hồ bị ngập, 6 lồng cá bị cuốn trôi, 70 nhà bị sập, 392 nhà bị ngập và nhà bị tốc mái là 307 ngôi nhà.
Tại Nghệ An, đến tối ngày 14 tháng 9, nhiều tuyến đường giao thông và khu vực dân cư đang.
Chia cắt do lũ lụt ngập nước, sạt lở đất đá không thể qua lại. Tỉnh Nghệ An đang yêu cầu các ngành địa phương theo dõi chặt chẽ diễn biến của mưa lũ, tăng cường công tác thông tin tuyên truyền, nhất là tới vùng sâu, vùng xa, vùng ven sông suối để người dân biết, nắm được diễn biến của mưa lũ, bố trí lực lượng phương tiện tại những vị trí sung yếu để sẵn sàng cứu hộ cứu nạn khi có sự cố.
Đồng thời các ngành địa phương bố trí lực lượng canh gác để hướng dẫn người dân, phương tiện qua lại tại các ngầm tràn, bến đò ngang. Nghiêm.
Cấm người dân đi vớt củi trên sông suối vì rất nguy hiểm.
Tỉnh cũng đã chỉ đạo các địa phương trích ngân sách để tổ chức thăm hỏi, động viên gia đình có người chết, gia đình có nhà bị lũ cuốn trôi.
Vâng, có thể thấy là sau mỗi cơn bão thì người dân luôn luôn phải hết sức cẩn thận bởi hoàn lưu sau bão là vô cùng nguy hiểm, nó có thể gây ảnh hưởng trực tiếp đến tính mạng và tài sản của người dân.
Vâng, đúng như vậy. Và ngay sau cơn bão số 4 thì tại bờ biển Cửa Đại của Hội An đã xảy ra tình trạng sạt lở nghiêm trọng, ảnh hưởng đến kè mềm hàng tỷ đồng và gây lo lắng bất an trong nhân dân sinh sống tại khu vực gần bờ biển này.
Phóng sự sau sẽ giúp quý vị và các bạn hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Sau một đêm mưa to gió lớn, nhà hàng kinh doanh ăn uống giải khát của bà Nguyễn Thị Chiên nằm ở ven bờ biển thuộc địa phận khối Tân Mỹ, phường Cẩm An đã đổ sập hoàn toàn.
Phần bờ biển bị sạt lở.
Xoáy sát ngay nền móng của ngôi nhà, tạo vực sâu khoảng hơn 2 mét.
Các cây cột bê tông bị bẻ gãy, nằm la liệt, chuẩn bị đổ xuống biển.
phần bờ biển bị sạt lở

xoáy sát ngay nền móng của bê tông bị bẻ gãy nằm la liệt chuẩn bị đổ xuống biển

Điều lo lắng nhất của chính quyền và người dân Hội An là mùa mưa bão đang đến, trong khi đó vẫn chưa có biện pháp nào để chống sạt lở bờ biển Cửa Đại.
Hàng ngàn người dân sinh sống ở khu vực này vẫn đang nơm nớp với nỗi lo sạt lở. Tiếp tục là những tin tức về tình hình an ninh trật tự. Tòa án cấp
xoáy sát ngay nền móng của bê tông bị bẻ gãy nằm la liệt chuẩn bị đổ xuống biển

Làm cho cán bộ công tác, cán bộ hưu trí, những người ở ngoài tỉnh không trực tiếp sản xuất, không có hộ khẩu và không đăng ký tạm trú ở địa phương. Hợp thức hóa hồ sơ bồi thường, hỗ trợ diện tích đất nuôi trồng thủy sản vượt hạn mức.
Những việc làm trên đã gây thiệt hại cho nhà nước hơn 9,2 tỷ đồng.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang đang hoàn tất hồ sơ khởi tố hình sự đối với Lê Quốc Hưng, chú ấp Tân Quếu, xã Tân Lý Đông, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang về hành vi cướp giật tài sản.
Hưng khai nhận vào ngày 12 tháng 9, Hưng đến nhà một người bà con cùng địa phương chơi.
Lợi dụng sơ hở của chủ nhà, Hưng đã giật một cọc tiền và vé số trúng thưởng chạy thoát và bỏ trốn trên thành phố Hồ Chí Minh, tổng tài sản gần 39 triệu đồng.
Được gia đình vận động, đến 18 giờ cùng ngày, Hưng đã về đầu thú và giao nộp toàn bộ số tiền cướp giật cho lực lượng công an để trả lại cho bị hại.
Hiện công an huyện Châu Thành đã cho gia đình bảo lãnh đối tượng Lê Quốc Hưng chờ xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau khi clip được đăng tải trên mạng, Công an thành phố Hà Nội đã vào cuộc để làm rõ clip trên là có thật hay không và được quay vào thời điểm nào.
Đồng thời, Công an thành phố Hà Nội cũng khuyến cáo người dân nên cảnh giác bảo vệ tài sản và đặc biệt là ở những nơi đông người.
Một thông tin đáng chú ý đến từ Nghệ An, lực lượng biên phòng tỉnh Nghệ An cho biết mới đây đã phát hiện và bắt giữ tàu xả thải trái phép trên vùng biển giáp ranh giữa tỉnh Thanh Hóa và tỉnh Nghệ An.
Sau 4 ngày tạm giữ thì đến sáng ngày 13 tháng 9, đại diện phía công ty là chủ tàu mới cử người đến làm việc với đồn biên phòng Quỳnh Phương.
Theo báo cáo của đồn biên phòng Quỳnh Phương, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, vào tối ngày 8 tháng 9, nhận được tin báo của quần chúng về việc xuất hiện một tàu lạ đi từ hướng cảng Nghi Sơn ra vùng biển giáp ranh giữa Nghệ An và Thanh Hóa có dấu hiệu xả thải ra biển.
Đồn biên phòng Quỳnh Phương đã triển khai lực lượng tiếp cận.
Tại thời điểm kiểm tra, tàu sắt mang số hiệu LA 03266 đã không xuất trình được các giấy tờ liên quan, trên tàu có 3 thuyền viên và một phụ nữ.
Theo lời khai của người này thì họ là nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn Hiệp Thành có trụ sở tại thành phố Hồ Chí Minh và đang thực hiện hợp đồng nạo vét luồng cảng gang thép Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Sau 4 ngày bị tạm giữ, đến sáng ngày 13 tháng 9, đại diện phía công ty đã mang hồ sơ liên quan tới xuất trình và làm việc với đồn biên phòng Quỳnh Phương.